Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành kế hoạch triển khai tổ chức chương trình tháng khuyến mại Hà Nội năm 2019.
Đây là năm thứ 11 liên tiếp thành phố Hà Nội tổ chức sự kiện này nhằm thúc đẩy kết nối các doanh nghiệp thuộc mọi thành phần kinh tế.
Tạo ra một chuỗi giá trị các lợi ích cho người tiêu dùng trên địa bàn thủ đô.
Cụ thể, chương trình Tháng khuyến mãi Hà Nội năm 2019 nhằm hưởng ứng thiết thực cuộc vận động.
Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam của Bộ Chính trị, góp phần bình ổn thị trường, kiềm chế lạm phát.
Đảm bảo an sinh xã hội, thực hiện mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Sự kiện khuyến mại thường niên quy mô lớn của thành phố Hà Nội sẽ thu hút sự tham gia từ 500 đến 1.000 doanh nghiệp sản xuất.
Kinh doanh trong các lĩnh vực có thương hiệu, uy tín trên thị trường với nhiều hình thức mua sắm thu hút người dân thủ đô.
Các du khách trong nước cũng như quốc tế mua sắm được những sản phẩm hàng hóa, dịch vụ đảm bảo chất lượng, giá cả phù hợp với nhiều khuyến mãi hấp dẫn.
Đáp ứng tốt hơn nhu cầu tiêu dùng của mọi đối tượng khách hàng trong xã hội.